Xin kính chào và cảm ơn quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay, ngày 30 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu bản tin sẽ là những tin tức quốc tế nổi bật trong 24 giờ qua. Thưa quý vị, liên quan tới vụ xả súng ngày hôm qua khiến 5 người thiệt mạng tại thành phố Cleveland, bang Texas của Mỹ, cảnh sát đã công bố danh tính hung thủ và thông tin thêm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và khi lực lượng chức năng đến hiện trường, các nạn nhân đã bị bắn.
Ba người lớn và một thiếu niên được tìm thấy đã tử vong tại hiện trường.
Và người thứ năm được tuyên bố là qua đời sau khi được đưa tới bệnh viện.
Cũng tại Mỹ vào tối ngày hôm qua, ngày 29 tháng 4 theo giờ địa phương.
Mỹ đã sơ tán nhóm thường trú nhân và công dân đầu tiên của nước này khỏi Sudan.
Kể từ khi giao tranh nổ ra giữa quân đội Sudan và các lực lượng hỗ trợ nhanh RSF.
Lực lượng bán quân sự chính ở quốc gia Bắc Phi.
Bộ Ngoại giao Mỹ cho hay một đoàn xe của nước này hôm qua đã đến cảng Sudan.
Bên bờ Biển Đỏ để chở công dân Mỹ, nhân viên địa phương và công dân của các quốc gia đồng minh.
Đến Jeddah, Ả Rập Xê Út, nơi họ sẽ tiếp tục được hỗ trợ các dịch vụ lãnh sự và khẩn cấp.
Tuyên bố không nêu rõ có bao nhiêu người trong đoàn, nhưng cho hay hàng trăm người Mỹ đã rời khỏi Sudan.
Ngoài các nhà ngoại giao đã sơ tán bằng cầu không vận của quân đội cách đây một tuần.
Cũng trong ngày hôm qua, Bộ Ngoại giao Sudan thông báo các bên xung đột tại nước này.
Đã chọn đại diện tham gia tiến trình hòa đàm có thể diễn ra vào thời gian tới.
Địa điểm diễn ra các cuộc đàm phán nhiều khả năng sẽ là thủ đô Juba của nước láng giềng Nam Sudan.
Còn tại Israel, các hoạt động biểu tình phản đối cải cách hệ thống tư pháp ở nước này.
Vẫn tiếp tục diễn ra vào cuối tuần này.
Trong đó đụng độ đã nổ ra giữa cảnh sát và người biểu tình khi lực lượng an ninh giải tán đám đông.
Tìm cách phong tỏa tuyến đường cao tốc Tel Aviv.
Đã có đông đảo người dân Israel.
Tham gia ở trung tâm thành phố Tel Aviv trong cuộc biểu tình ở tuần thứ 17 liên tiếp này.
Biểu tình diễn ra chỉ 2 ngày trước kỳ họp mùa hè ở Knesset, tức Quốc hội Israel.
Và sau 2 ngày khi một cuộc biểu tình ủng hộ cải cách tư pháp diễn ra.
Ước tính có khoảng 200.000 người tham gia trong hoạt động lần này.
Trước đó, làn sóng biểu tình có lúc thu hút cả triệu người dân Israel tham gia.
Đã buộc chính phủ Thủ tướng Benjamin Netanyahu hồi tháng.
Ba phải tạm đình chỉ thúc đẩy kế hoạch cải cách tư pháp tại Quốc hội để tiến hành tham vấn.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh miễn áp dụng quy định cấm bán dầu của Nga.
Liên quan tới những hợp đồng hiện tại với các nước và doanh nghiệp thân thiện.
Theo sắc lệnh mới của Tổng thống Nga, lệnh cấm trần giá sẽ không áp dụng đối với nguồn cung dầu của Nga.
Theo các thỏa thuận đã ký kết trước đó với các nước thân thiện.
Trước đó, hồi tháng 12 năm 2020, ông Putin đã ký sắc lệnh cấm bán dầu thô và các sản phẩm dầu mỏ.
Cho các quốc gia áp trần giá dầu đối với Moscow.
Từ ngày 1 tháng 2 năm 2023. Động thái này nhằm đáp trả các lệnh trừng phạt của phương Tây.
Sau khi nhóm các nước G7, Liên minh châu Âu và Australia đã áp mức trần giá 60 đô la Mỹ một thùng.
Đối với dầu thô vận chuyển bằng đường biển của Nga.
Bất chấp các hạn chế trừng phạt của phương Tây, sản lượng dầu của Nga trong năm 2022 đạt 535 triệu tấn.
Thu ngân sách từ xuất khẩu dầu khí tăng 2,5 nghìn tỷ rúp, tương đương 24.
Hoạt động sản xuất và xuất khẩu dầu của Nga vẫn tăng trưởng bất chấp các lệnh trừng phạt.
Do nước này đã chuyển hướng.
Xuất khẩu dầu từ thị trường truyền thống châu Âu sang châu Á.
Tháng 3 năm nay, xuất khẩu dầu và các sản phẩm dầu từ Nga lên tới 6,75 triệu thùng mỗi ngày.
Và hơn 90% xuất khẩu dầu thô là sang Trung Quốc và Ấn Độ.
Cũng liên quan tới Nga, Ba Lan thông báo vừa thu hồi một tòa nhà được sử dụng làm trường học.
Cho con em nhân viên ngoại giao của Nga tại thủ đô Warsaw.
Chính phủ Nga đã ngay lập tức chỉ trích động thái này.
Bộ Ngoại giao Ba Lan khẳng định tòa nhà bị thu hồi.
Thuộc sở hữu của tòa thị chính Warsaw và quyết định trên được thực hiện theo yêu cầu của cơ quan có thẩm quyền.
Giới chức Ba Lan yêu cầu các nhân viên, học sinh trong trường buộc phải rời đi trước 18 giờ ngày 29 tháng 4 theo giờ địa phương.
Trước đó, tranh cãi giữa Ba Lan và Nga liên quan đến tòa nhà này đã diễn ra trong hơn một năm qua.
Trong một phản ứng, đại sứ Nga tại Ba Lan nhấn mạnh đây là hành động bất hợp pháp.
Xâm phạm cơ sở ngoại giao và vi phạm Công ước Viên về quan hệ ngoại giao.
Đồng thời cho hay Moscow sẽ có hành động đáp trả.
Bộ Ngoại giao Nga cũng cảnh báo về những hậu quả nghiêm trọng liên quan đến quyết định trên.
Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Ukraine cho hay chính quyền Ukraine đã gửi công hàm phản đối.
Tới các đại sứ quán Ba Lan và các nước thuộc Liên minh châu Âu EU.
Nhằm chỉ trích các lệnh hạn chế nhập khẩu nông sản của nước này vào khối EU.
Nhà chức trách Ukraine tuyên bố những biện pháp hạn chế của EU đi ngược lại các hiệp định thương mại hiện có.
Như thỏa thuận liên kết Ukraine-EU, cũng như các nguyên tắc và chuẩn mực.
Của thị trường chung EU.
Kiev có tất cả cơ sở pháp lý để ngay lập tức khôi phục xuất khẩu sang Ba Lan.
Romania, Hungary, Slovakia và Bulgaria, cũng như tiếp tục quá cảnh không bị gián đoạn.
Tất cả các sản phẩm của Ukraine sang các nước khác cả trong và ngoài EU.
Bộ Ngoại giao Ukraine cũng kêu gọi các đối tác EU tìm ra giải pháp cân bằng dựa trên luật pháp EU.
Thỏa thuận hiệp hội và trên tinh thần đoàn kết.
Hồi đầu tháng này, Ba Lan, Hungary, Slovakia và Bulgaria đã đơn phương cấm nhập khẩu.
Các sản phẩm nông nghiệp giá rẻ từ Ukraine.
nhằm bảo vệ thị trường nội địa.
Romania không áp đặt lệnh cấm.
Song cùng với bốn nước khác kêu gọi Bruxelles giải phóng hàng hóa của Ukraine trong khu vực.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thưa quý vị, Trung Quốc đã bước vào đợt cao điểm du lịch trong kỳ nghỉ kéo dài 5 ngày.
Từ ngày 29 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5, nhân dịp Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Các điểm tham quan hay khách sạn tại nhiều điểm du lịch nổi tiếng đều thông báo.
Báo hết vé hoặc kín phòng, báo hiệu sự phục hồi của ngành du lịch Trung Quốc sau đại dịch COVID-19.
Hoạt động du lịch quốc tế cũng được kỳ vọng.
Sẽ ghi nhận những tín hiệu khởi sắc trong dịp lễ năm nay.
Khi xu hướng tìm kiếm vé máy bay đi du lịch nước ngoài đã vượt mức của năm 2019.
Các tour du lịch tới Đông Nam Á, châu Âu, Trung Đông và châu Phi đều rất đắt khách.
Theo các chuyên gia, kỳ nghỉ lễ năm nay sẽ mang đến một cú hích lớn.
Cho đà phục hồi của ngành du lịch Trung Quốc sau khi các biện pháp phòng dịch COVID-19 được dỡ bỏ.
Đại diện cho Ủy ban Olympic Quốc gia Campuchia, ông Thong Khon, Bộ trưởng Bộ Du lịch cho biết.
Campuchia kỳ vọng sẽ đón khoảng.
500.000 du khách quốc tế trong dịp nước này lần đầu tiên đăng cai tổ chức.
Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 32, SEA Games 32.
Và Đại hội Thể thao Người khuyết tật Đông Nam Á lần thứ 12 ASEAN Para Games 12.
Bộ trưởng Bộ Du lịch kiêm Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia tổ chức SEA Games 32 nhấn mạnh.
Các sự kiện thể thao là sự kiện du lịch quan trọng trong ngành du lịch hiện đại.
Tổ chức Du lịch Thế giới cho biết lượng khách du lịch thể thao quốc tế trên thế giới.
Khoảng 12 đến 15 triệu người mỗi năm.
Chiếm 10% ngành du lịch toàn cầu và mang lại nguồn thu khoảng 800 triệu đô la Mỹ một năm.
Đối với Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 32 SEA Games 32.
Và Đại hội Thể thao Người Khuyết tật Đông Nam Á lần thứ 12 ASEAN Paragame.
Campuchia dự kiến sẽ đón khoảng 500.000 du khách quốc tế.
Theo ông Thongkhon, năm 2022, Campuchia đã đón 2,2 triệu lượt du khách quốc tế.
Và đến quý 1 năm 2023, Campuchia đã đón 1,2 triệu du khách.
Ông Thongkhon cho biết.
Điều kỳ vọng và hy vọng của Campuchia là sẽ đón được nhiều du khách.
Như trước đại dịch COVID-19 xảy ra.
Đặc biệt, dưới sức hút của các chương trình như Angkor Sangkran 2023 và SEA Games 32.
ASEAN Paragame 12 sẽ góp phần thu hút du khách quốc tế đến với đất nước Chùa Tháp ngày càng đông.
Thưa quý vị, huấn luyện chim ưng là môn thể thao đòi hỏi người chơi thuần hóa.
Và huấn luyện chim ưng để nó săn mồi theo lệnh của mình.
Đây là môn thể thao truyền thống của UAE và là niềm đam mê của nhiều lãnh đạo nước này.
Để tập tục này không bị mai một đi theo thời gian.
Một người phụ nữ đã dành không ít tâm huyết để truyền lại cho thế hệ kế cận.
Chúng ta sẽ cùng gặp gỡ người phụ nữ này trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Khi bình minh ló dạng cũng là lúc chị Aisha Al-Masuri.
Người nuôi chim ưng của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống.
Nhất lái xe vào sâu trong sa mạc Abu Dhabi với những con chim ưng bên cạnh.
Al Masuri đã bắt đầu học nuôi chim ưng với cha khi 4 tuổi.
Sau khi anh trai cô phải vật lộn với một con chim ưng và bỏ cuộc.
Al-Mazrouei đã thử và cuối cùng đã thành công.
Khoảnh khắc đó đã đánh dấu sự gia nhập của Al Mazrouei vào thế giới huấn luyện chim ưng.
Giờ đây cô chuyển lại kinh nghiệm đó cho cô con gái Ocha.
Chị cùng Ocha huấn luyện những con chim ưng cách săn bắt động vật.
trong đó có chim và thỏ.
Tôi tập luyện môn thể thao này không phải do lựa chọn.
Đó là tình yêu tôi dành cho bố tôi.
Chuyên môn của ông giới hạn ở những chú chim ưng địa phương.
Vì vậy tôi bắt đầu tìm hiểu thêm về Gyrfalcon.
Bằng cách nghiên cứu sách và các trang web.
Al Masuri không phải là người phụ nữ đầu tiên trong gia đình làm công việc này.
Chị họ cô cũng là một chuyên gia huấn luyện chim ưng.
Năm 2016, Al Masuri bắt đầu sự nghiệp của mình.
Tại câu lạc bộ chim ưng Abu Dhabi.
Công việc của cô là dạy cách nuôi chim ưng cho các cô gái.
Khi cô mở lớp học, có khoảng 50 phụ nữ đã đăng ký.
Cho đến nay, cô đã đào tạo gần 150 phụ nữ và 70 bé gái.
Môn thể thao truyền thống này dạy bạn rất nhiều điều.
Nó giúp chúng ta học được tính kiên nhẫn.
Tận dụng cơ hội và nhiều thứ khác.
Khi làm công việc này, Al Masuri muốn bảo tồn loài chim ưng.
Chứ không hẳn chỉ để kiếm tiền.
Với mong muốn lan tỏa.
Bộ môn này đến với nhiều phụ nữ.
Giúp họ bảo tồn nét văn hóa của đất nước.
Mansouri còn xuất bản một cuốn sách dành cho trẻ em về cách nuôi chim ưng.
Chúng tôi mong muốn có thêm nhiều phụ nữ tham gia nuôi chim ưng.
Và có một khu bảo tồn dành cho chim ưng.
Để họ có thể luyện tập và tìm hiểu về tầm quan trọng của môn thể thao này.
Hiện một số loài chim ưng ở UAE phải đối mặt với các mối đe dọa.
Do mất môi trường sống và buôn bán động vật hoang dã bất hợp pháp.
Để tiếp tục ngăn chặn việc buôn bán các loài chim ưng bị bắt trái phép.
UAE bắt đầu cấp hộ chiếu cho chim ưng có nguồn gốc rõ ràng.
UAE cũng khai trương bệnh viện dành cho chim ưng lớn nhất thế giới vào năm 1999.
Nơi có các chương trình đào tạo.
Thu hút học viên từ hơn 42 quốc gia.
UAE là một mô hình toàn cầu về nuôi chim ưng.
Không chỉ về mặt thuốc thú y liên quan đến việc chăm sóc chim.
Mà còn về mặt bảo tồn và duy trì dân số chim.
Thông qua nhân giống.
Chim ưng được xem là một phần quan trọng của di sản văn hóa.
Và cách mà họ chăm sóc chim ưng đã cho thấy truyền thống nuôi loài chim này.
Vẫn luôn được lưu truyền ở những thế hệ sau.
Việc huấn luyện chim ưng cũng trở thành hoạt động sinh lợi được duy trì bởi các cuộc thi và lễ hội hàng năm.
Chẳng hạn như cuộc thi Chim ưng Cúp Tổng thống ở Abu Dhabi.
Và giải vô địch Fazza dành cho chim ưng ở Dubai.